Sáng nay ngày 12 tháng 12, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã có buổi làm việc với Quận ủy Tân Bình về tình hình kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng trong tình hình mới.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đánh giá cao những nỗ lực và kết quả đã đạt được của quận Tân Bình trong năm 2000.
Là quận nằm ở cửa ngõ giao thương quốc tế qua sân bay Tân Sơn Nhất nên quận Tân Bình chịu áp lực lớn về giao thông hạ tầng cơ sở.
Quận kiến nghị với các sở ban ngành phối hợp giải quyết tình trạng kẹt xe, xây dựng bãi giữ xe tại các cửa ngõ ra vào sân bay.
Đồng thời phối hợp đồng bộ để giải quyết các vấn đề tồn tại như nâng cấp cải tạo trung cư cũ.
Giải tỏa quỹ đất để xây dựng bệnh viện, dự án cụm trường học công lập đạt chuẩn quốc gia.
Trong năm 2017, quận Tân Bình hướng tới trọng điểm tăng chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế, trong đó ngân sách thu về đạt trên 3.800 tỷ đồng.
Bí thư Thành ủy đề nghị quận Tân Bình tập trung cho 7 chương trình đột phá và chương trình hành động của Thành ủy.
Tập trung xây dựng thực hiện nghị quyết Trung ương 4, đấu tranh ngăn chặn suy thoái, đẩy lùi về chính trị.
Quận Tân Bình cần phối hợp tốt hơn với các sở ngành để giải quyết các vướng mắc hiện nay như vấn đề ngập tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Phân cấp ủy quyền để cải tạo chung cư cũ, đồng thời nghiên cứu các giải pháp xây dựng các bãi đỗ xe ngầm cho phù hợp để giảm tình trạng kẹt xe đang ngày càng gia tăng.